Lực lượng thanh tra đường bộ Cục Quản lý Đường bộ 3, Tổng cục Đường bộ Việt Nam tổ chức kiểm soát cân tải trọng xe, xử lý các phương tiện vận tải hàng hóa, vật liệu có hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng thanh tra đường bộ Cục Quản lý Đường bộ 3 phát hiện xe ben chở vật liệu xây dựng mang biển kiểm soát 43C14895 đang di chuyển theo hướng Bắc Nam có dấu hiệu vi phạm và ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, trong quá trình di chuyển vào khu vực cân tải trọng xe, tài xế.
Xe ben này đã bất ngờ bẻ lái vù ga quay đầu xe bỏ chạy, không hợp tác xử lý vi phạm.
Hành vi quay đầu xe bỏ chạy của tài xế xe ben này đã gây ra tình huống hết sức nguy hiểm khi lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ kiểm soát phương tiện và trên tuyến nhiều phương tiện giao thông đang lưu thông qua lại, gây nguy cơ tai nạn giao thông.
Theo đó, Cục Quản lý Đường bộ 3 sẽ có văn bản thông báo và đề nghị đơn vị quản lý phương tiện đến làm việc.
Sau đó tùy vào mức độ hành vi vi phạm, sẽ có văn bản đề nghị đơn vị quản lý nhà nước có liên quan, Sở Giao thông Vận tải địa phương xem xét xử lý và thu hồi phù hiệu, tước phù hiệu hoạt động kinh doanh vận tải.